Nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng, Ngày dân vận cả nước 15 tháng 10.
Đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, tặng quà các gia đình chính sách, hộ nghèo, trẻ em vượt khó tại xã Kiên Đài, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Huyện Chiêm Hóa, xã Kiên Đài trong phát triển kinh tế xã hội, giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang nói chung và huyện Chiêm Hóa.
Xã Kiên Đài nói riêng, phát huy truyền thống quê hương cách mạng, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Xây dựng tỉnh Tuyên Quang ngày càng phát triển.
Nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng, Ban Dân vận Trung ương tổ chức.
Tôn tạo bia di tích và tu sửa nhà văn hóa thôn Làng Khây 1, tặng 200 suất quà cho gia đình chính sách, hộ nghèo và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.